Sáng ngày mùng 1 Tết, nhiều người dân ở thành phố Huế đã đến những ngôi chùa thân quen với gia đình.
Để vãn cảnh chúc Tết các sư và cầu mong quốc thái.
Đến cửa chùa, người Huế không cầu lộc cầu tài mà họ đi tìm sự tĩnh tại an nhiên trong ngày đầu năm mới.
Đây là một trong những nét sinh hoạt văn hóa đặc trưng của người dân ở vùng đất vốn là trung tâm Phật giáo của cả nước.
Từ sáng sớm, trong những bộ trang phục đẹp nhất, các gia đình ở Huế đã đưa nhau đến chùa.
Trước cửa thiền, họ gác lại những lo lắng thường nhật để dâng hương, vãn cảnh và đến chúc phúc các sư ông.
Bên cạnh những giá trị chân thiện mỹ và nhân quả của Phật giáo, người Huế vẫn tin rằng trong ngày đầu năm mới.
Nếu được chạm tay vào muối, câu cầu thì sẽ giúp cho đời sống gia đình thêm thắt chặt và nồng ấm.
Đa số người Huế đều chọn một ngôi chùa để thường xuyên lui tới.
Những thành viên trong gia đình không gọi trụ trì các chùa là sư mà gọi là ông.
Thế nên ngày Tết, bên cạnh nghĩa vụ thiêng liêng đối với gia tộc.
Ở trung tâm đô thị Huế, người ta đi chùa vào sáng mùng 1 như vừa để nuôi dưỡng tinh thần.
Vừa thăm hỏi sư ông, sư bà, những người được xem là người thân trong gia đình.
Và cầu mong những điều tốt đẹp nhất cho tất cả mọi người.
Dân Huế ở đây có một cái truyền thống đi chùa rất là tốt đẹp từ lâu lắm.
Nhất là vào cái thời An Nam Phật học hội.
Thì các Phật tử khi đầu năm là đi chùa đầu tiên, đó là cái truyền thống thứ nhất.
Thứ hai là khi mà đến chùa thì họ lễ Phật và họ cầu mong cho sự an lành.
Không phải chỉ có tự thân của gia đình.
Mà còn cầu mong cho tất cả mọi người và cả quốc gia xã hội.
Vì vậy cho nên đó là cái truyền thống tốt đẹp của người dân Phật tử xứ Huế.
Điều đặc biệt ở Huế là người đến chùa trong ngày đầu năm mới không chỉ có tín đồ Phật giáo Phật tử.
Mà còn có đông đảo các thành phần khác trong xã hội.
Người đến chùa không phải để cầu lộc, cầu tài mà chỉ cầu mong sức khỏe, hạnh phúc.
Và cầu mong cho những điều to lớn hơn, đó là cầu mong cho mọi người, cho đất nước được thái bình, hạnh phúc.